Thưa quý vị, lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 SEA Games 31 sẽ được diễn ra vào tối ngày mai 12 tháng 5 tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Quy tụ một lượng lớn quan khách, vận động viên, cổ động viên trong nước và quốc tế, sự kiện thể thao tầm vóc khu vực còn là cơ hội để quảng bá về đất nước và con người Việt Nam.
Góp phần làm nên thành công chung của đại hội là những nỗ lực của toàn lực lượng công an nhân dân, chủ động triển khai đồng bộ, kỹ lưỡng, từ sớm từ xa vì một SEA Games an toàn.
Sân vận động tỉnh Phú Thọ, nơi diễn ra trận thi đấu đầu tiên trong khuôn khổ bảng A môn bóng đá nam tại SEA Games 31.
Cổ động viên đổ về rất đông để chứng kiến cuộc so tài giữa đội chủ nhà U23 Việt Nam và U23 Indonesia.
Sẵn sàng bảo đảm trật tự an toàn giao thông, ngay từ rất sớm, Công an thành phố Việt Trì đã lên các phương án cụ thể.

Xác định bảo vệ tuyệt đối an toàn SEA Games 31 là một trong những nhiệm vụ công tác trọng tâm của năm nay.
Bộ Công an đã huy động tổng lực, xây dựng phương án tổng thể bảo vệ an toàn trên mọi phương diện.
Tổ chức cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, nắm chắc tình hình an ninh chính trị cả trên không gian mạng và trên thực địa.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, đón dẫn, phục vụ các hoạt động sự kiện của đại hội.
Chúng tôi bố trí phương án dẫn đoàn, bảo vệ đoàn cũng giống như những cái tuyến đường.
Chúng tôi bố trí những cái chốt trọng điểm có cán bộ chiến sĩ làm công tác chỉ huy điều khiển giao thông để đáp ứng được yêu cầu của ban tổ chức.
Và đặc biệt là trong những giờ cao điểm thì chúng tôi luôn luôn là bố trí những tổ tuần tra kiểm soát.
Để khi có những sự cố bất ngờ thì sẽ có lực lượng và có cán bộ chiến sĩ.
Để giải quyết ngay, đảm bảo cho là đoàn đi được thông suốt và an toàn.
Thời gian này, công an các địa phương đều siết chặt quản lý cư trú, vừa tạo điều kiện thuận lợi.
Vừa quản lý chặt chẽ hoạt động cư trú của người nước ngoài về dự SEA Games.
Đồng thời có phương án bảo đảm an ninh an toàn theo đúng kế hoạch.
Tại các khu vực lưu trú phục vụ các đoàn thể thao, trong suốt thời gian diễn ra SEA Games 31.
Cán bộ chiến sĩ được tăng cường ứng trực 24 trên 24, đảm bảo an ninh trật tự.
Kịp thời xử lý các tình huống khi có sự cố xảy ra.
Đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ, công tác kiểm tra, đánh giá được tăng cường thường xuyên.
Cùng với đó, các buổi diễn tập cũng liên tục được tổ chức cả ở khu vực nhà thi đấu và các khách sạn.
Nơi lưu trú của các vận động viên và khách quốc tế. Đảm bảo an ninh trật tự để phục vụ.
Chúng tôi đây là coi đây là một trong những cái biện pháp là đặc biệt quan trọng. Đấy, ngay từ những ngày đầu tiên, dưới sự chỉ đạo của đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, của ban tổ chức SEA Games 31, thì chúng tôi đã triển khai rất nhiều các biện pháp nghiệp vụ khác nhau để làm sao đó đảm bảo tuyệt đối an toàn trong quá trình mà các vận động viên thi đấu.
SEA Games 31 diễn ra trùng thời điểm tổ chức hội nghị Trung ương 5 và kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Trách nhiệm bảo đảm an ninh an toàn các sự kiện càng nhân lên gấp bội.
Vinh dự nhưng cũng là áp lực lớn, toàn lực lượng công an sẽ dành toàn tâm, toàn lực bảo vệ các sự kiện tuyệt đối an ninh an toàn, không để xảy ra sơ suất dù là nhỏ nhất. Lực lượng công an thủ đô rất vinh dự, tự hào và cũng xác định là một cái trách nhiệm rất nặng nề trong cái việc đảm bảo an ninh, trật tự, an toàn giao thông trong suốt quá trình.
không để xảy ra sơ suất dù là nhỏ nhất
Vụ đem lại hình ảnh của đất nước đối với con mắt các bạn bè khách quốc tế.
Vượt ra ngoài khuôn khổ của một sự kiện thể thao, SEA Games 31 là nơi tôn vinh tinh thần thể thao cao thượng.
Gắn kết cộng đồng, lan tỏa tinh thần vì một Đông Nam Á mạnh mẽ hơn.
SEA Games 31 đã chính thức bắt đầu. Cùng với các lực lượng khác, lực lượng công an sẵn sàng vì một đại hội thể thao Đông Nam Á an toàn và thành công.